Trong đêm mùng 4 tháng 10, rạng sáng mùng 5 tháng 10, gần 1.500 người đi xe máy theo từng đoàn qua địa phận tỉnh Ninh Bình.
Tỉnh đã bố trí nhiều lực lượng hỗ trợ, hướng dẫn kịp thời cho các công dân di chuyển an toàn.
Trong đêm ngày 4 tháng 10, dạng sáng ngày 5 tháng 10, có gần 1.500 người đi xe mô tô theo từng đoàn qua địa phận tỉnh Ninh Bình.
Do tình hình dịch bệnh tiếp tục có những diễn biến phức tạp, nhiều người dân đang sinh sống tại các tỉnh phía Nam.
Đã đi xe máy trở về quê nhà ở các tỉnh phía Bắc.
Lực lượng chức năng tỉnh Ninh Bình hỗ trợ công dân đi qua địa bàn.
Từ 22 h 10 phút, đoàn xe máy đầu tiên với 260 công dân đã về qua địa bàn Ninh Bình.
Tất cả công dân đều được tổ công tác của thành phố Tam Điệp cung cấp đồ ăn, nước uống và hướng dẫn bằng biển chỉ dẫn.
Để đi theo xe dẫn đoàn vào địa phận tỉnh Ninh Bình để đến bàn giao cho tỉnh bạn tại chốt kiểm dịch giáp danh với Ninh Bình.
Sự vào cuộc tích cực của các ngành chức năng tỉnh Ninh Bình đã góp phần đảm bảo an ninh.
An toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông, không có trường hợp nào đi lạc đường.
Cũng trong đêm, các đồng chí lãnh đạo tỉnh, lãnh đạo công an tỉnh cũng có mặt tại chốt kiểm dịch Dốc Xây.
Để nắm tình hình và có sự chỉ đạo cụ thể đối với các tình huống phát sinh.
Thiếu tá Phạm Hữu Hoàn, Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông, Công an tỉnh cho biết.
Để đảm bảo an toàn cho công dân từ vùng dịch trở về trong quá trình đi qua địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Công an tỉnh đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện phối hợp cùng các lực lượng tham gia dẫn đường.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông cho toàn bộ công dân về qua địa bàn.
Cũng như bàn giao công dân sang tỉnh lân cận đảm bảo an toàn, chú đáo.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.